Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, dự báo thời tiết trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ ở các tỉnh thành thuộc Bắc Bộ.
Vẫn là trạng thái nắng sớm và có nắng mạnh từ sáng đến cuối giờ chiều.
Nắng nóng và nắng nóng gai gắt vẫn xuất hiện đều khắp từ Tây sang Đông.
Với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở các tỉnh thành đồng loạt giao động từ 35 đến 38 độ.
Thậm chí một số nơi như ở Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Nhiệt độ còn lên tới từ 39 đến 40 độ, có nơi cao hơn.
Chỉ riêng Quảng Ninh và Hải Phòng do nằm sát với biển nên nằm ngoài vùng nóng.
Nhiệt độ trưa chiều nay ở hai khu vực này trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Còn ở miền Trung cho ngày hôm nay, toàn bộ Trung Bộ từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận.
Đều có chung trạng thái nắng nóng. Trong đó tâm nóng là các tỉnh thành từ Thanh Hóa cho đến Quảng Ngãi.
Với nhiệt độ lên tới 38 bốn mươi độ, tức là đạt ngưỡng nắng nóng gai gắt và đặc biệt gai gắt.
Khu vực Bình Định đến Bình Thuận tuy vẫn ở ngưỡng nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhưng nhiệt độ dịu hơn, giao động từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Dù không chịu ảnh hưởng của hoàn lưu vùng thấp nóng phía Tây, nhưng do nằm trong khối không khí ổn định.
Nên lúc này ở cả Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ đang trong trạng thái ít mây, có nắng sớm.
Hôm nay vẫn lại là một ngày nóng diện rộng ở cả hai khu vực, với mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Tây Nguyên tiếp tục duy trì ở mức cao 35 ba mươi bảy độ.
Còn với các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ từ 35 đến 38 độ.
Tuy nhiên, khoảng sau 16 giờ chiều nay, ở Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục lặp lại những cơn mưa rông cục bộ.
Trong mưa rông cần đặc biệt lưu ý với hiện tượng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển, ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây làm cho khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Và vùng biển phía Bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Sóng biển cao trên 2 mét khiến cho biển động.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.